Ngày hôm qua, Công an thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh cho biết đơn vị đã triệu tập và làm việc với hai thanh niên trải chiếu nằm trên quốc lộ 18A.
Hai người này sinh năm 2001 và 2007, cùng là nhân viên phục vụ tại quán Dương Ốc ở tổ 1 khu 6B, phường Cẩm Trung, thành phố Cẩm Phả, làm việc với cơ quan công an.
Hai nam thanh niên này thừa nhận vào khoảng 2 giờ sáng ngày 20 tháng 2, Vũ Viết Dương sinh năm 1981, trú thành phố Cẩm Phả, là chủ quán Dương Ốc đã yêu cầu hai thanh niên này trải chiếu nằm trên quốc lộ 18A để chụp ảnh, đăng lên mạng xã hội Facebook để câu like.
Vụ việc gây phản cảm được nhiều tài khoản mạng xã hội chia sẻ và nhận chỉ trích với thái độ bất bình của cộng đồng mạng.
Sau khi được công an thành phố Cẩm Phả tuyên truyền giải thích, hai nam thanh niên đã nhận thức được hành vi sai trái của mình.
Và cam kết không tái phạm.